Tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, UBND tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ khởi công xây dựng dự án đập hạ lưu sông Dinh có tổng mức đầu tư 700 tỷ đồng.
Công trình được xây dựng với mục tiêu ngăn chặn xâm nhập mặn do ảnh hưởng thủy triều đối với vùng đất hai bên bờ sông Dinh.
Đồng thời tạo thành hồ chứa nước ngọt có dung tích 3,5 triệu mét khối để cung cấp nước phục vụ sản xuất và sinh hoạt cho dân cư dọc theo hai bờ sông.
Cấp nước bổ sung cho các khu công nghiệp khu vực phía Nam của tỉnh Ninh Thuận, góp phần cải thiện khí hậu khu vực thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Đáp ứng nhu cầu phát triển du lịch và kết hợp giao thông phục vụ phát triển đô thị.
Đập hạ lưu sông Dinh được xây dựng với kết cấu đập bê tông trụ đỡ, quy mô công trình cấp 3, gồm các hạng mục chính.
Đập dâng tạo hồ chứa có chiều dài bằng chiều rộng lòng sông là 240 m, gồm 6 khoang điều tiết, có 7 trụ pin bằng bê tông cốt thép.
Chiều dày trung bình từ 1,6 m đến 2,2 m, có 6 cửa van điều tiết bằng thép, đóng mở bằng tời thủy lực.
Âu thuyền kết hợp cống xã dài 21 m, rộng 6,2 m. Cầu giao thông có tổng chiều dài tính đến hai mố là 480 m, trong đó đoạn trên đập là 240 m và đường nối tiếp.
Đây là một trong những công trình chào mừng kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh Ninh Thuận, mùng 1 tháng 4 năm 1992, mùng 1 tháng 4 năm 2000.